Ngày 29 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu tạm dừng hoạt động của các tuyến tàu du lịch.
Cửa Đại, Cù Lao Chàm nhằm bảo đảm an toàn cho du khách.
Theo đó, 152 phương tiện vận chuyển du lịch hoạt động đưa trả khách tuyến Cửa Đại Cù Lao Chàm tạm dừng hoạt động.
Trong ngày 29 tháng 8, sau đó tùy tình hình thời tiết mà cơ quan chức năng sẽ có những hướng dẫn chỉ đạo tiếp theo.
Phù hợp với phương án phòng chống thiên tai. Bên cạnh đó, để giảm thiểu thiệt hại do bão số 4 gây ra.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các đài thông tin tìm kiếm cứu nạn thường xuyên phát các bản tin.
Về vị trí diễn biến của bão cho các địa phương và các hoạt động trên biển, chủ động ứng phó hoặc di chuyển tàu thuyền ra khỏi vùng ảnh hưởng.